Chiều ngày 13 tháng 11, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hồ Chí Minh tổ chức họp giao ban trực tuyến.
Với các quận huyện và thành phố Thủ Đức về tình hình dịch bệnh diễn ra trên địa bàn.
Một trong những nội dung đáng chú ý đó là đề xuất cho phép tất cả các hàng quán được phục vụ rượu bia trở lại.
Theo Sở Công Thương tp Hcm, việc thí điểm sử dụng thức uống có cồn tại các quán ăn.
Ở thành phố Thủ Đức và quận 7 đã triển khai có hiệu quả.
Nếu xét các yếu tố về bao phủ vaccine, sức khỏe tinh thần và qua việc lấy ý kiến.
Của một số chuyên gia, từ đó nhận thấy việc ngồi cùng bạn bè cũng là cách thức giải tỏa căng thẳng.
Tác động tiêu cực từ dịch bệnh.
Vì vậy, Sở Công Thương kiến nghị Ủy ban Nhân dân tp Hcm xem xét cho phép các đơn vị kinh doanh dịch vụ ăn uống.
Có sử dụng thức uống có cồn trên địa bàn được hoạt động trở lại trong điều kiện có kiểm soát.
Cụ thể, các cơ sở có phục vụ rượu bia phải đáp ứng bộ tiêu chí đánh giá an toàn.
Trong phòng chống dịch Covid 19 với các điều kiện như khách hàng phải tiêm đủ hai mũi vaccine.
Cơ sở kinh doanh hoạt động tối đa 50% công suất, đóng cửa trước 21 giờ hàng ngày.
Các chuyên gia cho rằng khi mở rộng các hoạt động ăn uống có sử dụng đồ uống có cồn.
Cũng làm tăng kích cầu tiêu dùng chi tiêu để dần dần phục hồi nền kinh tế.
Trong điều kiện an toàn với dịch bệnh.
Đến cuối tháng 10 năm 2021, Cần Thơ có 11 trẻ em mồ côi do cha mẹ nhiễm Covid-19.
Trong đó em nhỏ là 5 tuổi và em lớn nhất là 15 tuổi, gia đình nghèo.
Chính thời điểm này, mô hình tình thương cho em hậu Covid-19 của Công an thành phố Cần Thơ.
Đã giúp cho các em phần nào vượt qua được khó khăn và nỗi đau mất mát.
Ngày 16 tháng 10, Giám đốc Công an thành phố Cần Thơ và các đơn vị chức năng đã đến thăm hỏi.
Và trao đợt hỗ trợ đầu tiên cho các bé mồ côi do cha hoặc mẹ mất vì dịch Covid-19.
Trên địa bàn quận Ninh Kiều và huyện Phong Điền.
Đây là hoạt động đầu tiên của mô hình tình thương cho em hậu Covid của công an thành phố.
Và cũng là mô hình an sinh xã hội đầu tiên được triển khai trong ngành công an.
Theo đó, Công an Cần Thơ nhận bảo trợ học tập cho 11 trẻ em mồ côi.
Do Covid-19, mỗi trường hợp tối thiểu là 3 triệu đồng mỗi năm cho đến khi các em đủ 18 tuổi.
Ngoài ra, tùy điều kiện thực tế, sẽ chăm lo, bảo đảm cho các em đều có bảo hiểm y tế.
Phương tiện đến trường và đồ dùng dụng cụ học tập.
Đồng cảm trước những mất mát quá lớn của học sinh, trẻ em mồ côi do đại dịch Covid-19.
Đoàn Thanh niên, Hội Phụ nữ và Công đoàn Công an thành phố đã tham mưu cho Đảng ủy.
Lãnh đạo công an thành phố triển khai thực hiện mô hình tình thương cho em hậu Covid.
Với ý nghĩa bù đắp phần nào vết thương lòng về tinh thần và vật chất cho các em.
Đồng thời giao cho các công an đơn vị địa phương nhận đỡ đầu.
Chăm lo cho các em từ thời điểm này đến khi các em đủ 18 tuổi.
Với quyết tâm không để bất kỳ trẻ em mồ côi vì Covid-19 trên địa bàn.
Phải thiếu ăn, thiếu mặc hoặc phải bỏ học.
Trường hợp của em Huỳnh Quang Thanh, sinh năm 2015, ngụ tại phường Tân An.
Quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ.
Cha mất do nhiễm Covid-19.
Mẹ là điều dưỡng bệnh viện Nhi đồng thành phố Cần Thơ.
Tham gia tuyến đầu chống dịch không về nhà được.
Em sống cùng ông bà nội.
Hỗ trợ gia đình nhiều mặt.
Cái này rất là một cái niềm an ủi lớn.
Để cho cháu sau này.
Lớn lên nó biết là có sự quan tâm của chính quyền.
Xoa dịu bớt nỗi đau, chia sẻ khó khăn trở ngại.
Để từng em và gia đình nhanh chóng vượt qua khó khăn của dịch Covid-19.
Là việc làm nhân văn nhân đạo.
Mô hình tình thương cho em hậu Covid.
Đã nhận được sự ủng hộ của cấp ủy chính quyền địa phương.
Và sự đồng thuận của nhân dân.
Một mô hình rất rất rất hay.
Tại vì sẽ giúp đỡ.
Tại vì các em đã thiếu thốn tình thương cha hoặc mẹ.
Thì nói chung là mình không có thể cái gì gọi là bù đắp được.
Thì mình nhờ cái chương trình này.
Thì có thể bù đắp một phần nào đó.
Sự trống vắng tình thương đó cho các em.
Thì đảm bảo cho các em có một tương lai sáng lạng sau này.
thì rất là vui
cảm ơn các em
Chương trình này rất rất hay.
Công an Cần Thơ đã xung kích đi đầu.
Cung cấp ủy chính quyền địa phương.
Chung tay chăm lo các em mồ côi vì dịch Covid 19.
Có đủ cái ăn, cái mặc, được học hành đầy đủ.
Đây là hoạt động hết sức ý nghĩa.
Và đã có lan tỏa mạnh mẽ trong cộng đồng.
Góp phần tô thắm thêm hình ảnh đẹp.
Của lực lượng công an thành phố Cần Thơ.
Vì nước quên thân, vì dân phục vụ.